Ngày 3 tháng 10, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện.
Chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 07 của Bộ Công an về đẩy mạnh phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc trong cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Qua gần 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Lực lượng công an đã chủ động tham mưu, đề xuất cấp ủy, chính quyền thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Ở địa bàn nông thôn, giải quyết kịp thời, ổn định các điểm xảy ra mâu thuẫn, tranh chấp.
Khiếu kiện phức tạp kéo dài.
Về thực hiện chỉ thị số 07 của Bộ Công an, Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp tuyên truyền.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường.
Đạt tiêu chuẩn về an ninh trật tự.
Toàn thành phố hiện có hơn 3.000 tổ đội bảo vệ, cơ quan doanh nghiệp, nhà trường.
Với hơn 6 lực lượng tham gia, qua đó góp phần đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Và tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.